Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật với những tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Tiếp tục thông tin về vụ nổ súng trấn áp người trộm mũ xảy ra tại nông trường cao su Đồng Tâm thuộc công ty cao su Bình Phước.
Hôm nay, Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, điều tra làm rõ.
Theo tường trình của anh Đinh Văn Tường, Phó phòng thanh tra bảo vệ công ty cao su Bình Phước, vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày hôm qua, ngày 9 tháng 10.
Anh Tường cùng một số bảo vệ của nông trường cao su Đồng Tâm đi tuần tra lô cao su đang khai thác.
Trong lúc tuần tra, tổ công tác phát hiện Nguyễn Thạch Kiều Hương, trú thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và một số người khác đang ăn trộm mũ cao su nên tiến hành truy đuổi và bắt được Hương, còn những người khác chạy thoát.
Trong lúc khống chế Hương để giao công an điều tra xử lý thì người nhà của Hương và những người đi cùng đuổi đánh lực lượng bảo vệ để giải thoát cho Hương.
Bị vây đánh, anh Tường đã dùng súng bắn đạn cao su bắn chị Thiên. Tuy nhiên có thể do khoảng cách quá gần, vỏ đạn đã văng thẳng vào trán chị Hương khiến người này bị thương chảy máu.
Ngay sau đó, lực lượng bảo vệ đã đưa nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Phước.
Theo bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước ghi nhận, vết thương của bệnh nhân Hương có trầy xước ngoài da. Vụ việc hiện đang được cơ quan công an huyện Đồng Phú điều tra làm rõ.
Tiếp theo là việc bắt các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại Sơn La và Bình Định.
Tại tỉnh Sơn La, đối tượng Mùa A Chống sinh năm 1993, trú xã Chiềng Không, huyện Sông Mã, vừa bị tổ công tác công an huyện Sốp Cộp phối hợp với đồn biên phòng Nậm Lạnh, Mường Lạn bắt quả tang.
Đang tàng trữ hai.
Cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng 130 gram và một số tăng vật khác.
Qua đấu tranh khai thác mở rộng điều tra vụ án, lực lượng công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Sọng A Sện, sinh năm 1983, trú xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng Sọng A Sện, lực lượng chức năng đã thu thêm được hai gói nhựa thuốc phiện có trọng lượng 7 gram, hai khẩu súng kíp, một tẩu hút thuốc phiện.
Còn tại Bình Định, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết vừa điều tra triệt phá đường dây mua bán ma túy và mại dâm tại nhà trọ ở khu vực 4, phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thị Hiền, trú ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đến thành phố Quy Nhơn thuê trọ, thay đổi nhiều nơi ở khác nhau, vừa mua bán ma túy, đồng thời điều hành đường dây mại dâm. Hiền.

Trước và sau kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô ngày 10 tháng 10, tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội đã trắng đêm làm nhiệm vụ trên mọi tuyến phố để đem lại sự bình yên cho người dân.
Việc chốt trực tại các chốt sẽ được tổ công tác 141 thực hiện liên tục trong các ngày trước, trong và sau ngày giải phóng thủ đô tại các quận, huyện của Hà Nội nhằm đảm bảo an ninh trật tự, xử lý các trường hợp vi phạm giao thông, các đối tượng đem theo vũ khí, chất cấm.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên đường phố, đặc biệt là ngăn chặn tình trạng đua xe trái phép. Tổ chức lực lượng kiểm tra hành chính và chủ yếu tập trung vào những đối tượng tụ tập số thanh niên đông người tại vỉa hè, lòng đường, vườn hoa, rồi để làm tốt cái công tác phòng ngừa, không để giải tán ngay từ đầu khi những đối tượng này có những cái hành vi có thể dẫn đến đua xe và tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Trung đoàn đã chủ động căn cứ vào địa bàn rồi là chức năng nhiệm vụ trung đoàn, trung đoàn đã chủ động phối hợp với 30 quận huyện khảo sát địa bàn, nắm tình hình và đưa ra các kế hoạch về nếu như mà xảy ra hiện tượng đua xe hoặc cổ vũ đua xe phép thì phải xử lý phòng ngừa ngay từ đầu.
Việc bố trí lực lượng, thời gian, địa điểm của các tổ 141 này.
Được giữ bí mật, tạo sự bất ngờ, phát huy tối đa sức mạnh và hiệu quả.
Nhiều trường hợp tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm được tổ công tác xử lý đúng quy định pháp luật.
Ngoài ra, tổ công tác tập trung kiểm tra hành chính các trường hợp có dấu hiệu nghi vấn, phóng nhanh, vượt ẩu. Được sự phân công nhiệm vụ.